Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin tối ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính như sau.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 10 tháng 9 tại Hà Nội đã diễn ra chương trình Vinh Quang Việt Nam năm 2019.
Tới dự chương trình có Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Đồng chí Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Ba cá nhân và tập thể đã được vinh danh trong chương trình Vinh Quang Việt Nam năm 2022.
Do Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp với Ban thi đua khen thưởng Trung ương, Đài Truyền hình Việt Nam và Báo Lao động tổ chức.
Bảy tập thể, 6 cá nhân điển hình được vinh danh trong chương trình là những tấm gương thể hiện được khát vọng vươn lên.
Vượt qua khó khăn, dũng cảm hy sinh vì cuộc sống bình yên của nhân dân.
Trong số đó, lực lượng công an có một cá nhân và hai tập thể được vinh danh.
Gồm Phó Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh, Đại tá Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân Mai Hoàng.
Trung tâm xây dựng dữ liệu quốc gia về dân cư, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội, Bộ Công an.
Và ba liệt sĩ đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Với chủ đề Bản lĩnh Việt Nam, chương trình đã tôn vinh tinh thần dân tộc, tinh thần Tổ quốc.
Các anh hùng, gương điển hình tiên tiến, doanh nghiệp, doanh nhân có thành tích đặc biệt xuất sắc.
Trong phong trào thi đua yêu nước, trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Qua 17 kỳ, Vinh Quang Việt Nam đã có 95 tập thể, 163 cá nhân điển hình được vinh danh.
Ngay sau khi Quốc hội có nghị quyết số 33 về chủ trương tổ chức phiên tòa trực tuyến.
Thông qua môi trường mạng đến với các tỉnh thành phố.
Trong cả nước, Tòa án nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã đi đầu mở nhiều phiên tòa xét xử phúc thẩm.
Bằng hình thức trực tuyến, một số vụ án mà Tòa án Nhân dân các tỉnh thành đã xử sơ thẩm có kháng cáo kháng nghị.
Qua hơn một tháng triển khai, mô hình tòa án điện tử đã cho thấy được những hiệu quả thiết thực.
Tạo điều kiện thuận lợi cho cả chính quyền, người dân và tòa án.
Đây là một trong những vụ án được Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng tiến hành xét xử phúc thẩm trực tuyến.
Được kết nối từ điểm cầu Trung tâm Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng với Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định.
Phiên tòa diễn ra đảm bảo các nguyên tắc cơ bản và thủ tục tố tụng do pháp luật quy định.
Đồng thời còn tạo điều kiện thuận lợi cho trại giam, chính quyền và người dân không phải di chuyển xa.
Tiết kiệm chi phí, thời gian, đảm bảo an toàn dịch bệnh.
Trong cái xét xử trực tuyến nó khác với xét xử trực tiếp.
Đó là cái việc mà không dẫn giải các bị cáo.
Đến trực tiếp phiên tòa, đó là một cái thuận lợi.
Vì việc mà dẫn giải bị cáo đến phiên tòa thì nó sẽ tốn rất nhiều công sức và tiền của người dân.
Và tôi cho rằng đây là một cái điểm mới và cần phải nhân rộng.
Và để làm được những vấn đề này.
Thì tôi nghĩ rằng là cần phải có những cái cải cách trong cái việc là sửa đổi cái luật hình sự.
Và tiến đến là các cái luật khác có liên quan.
Bản thân tôi nhận thấy.
Thì về tính chính xác thì cũng để đảm bảo được.
Bởi vì các thông tin mà đường truyền tốt.
Thì các cái những điều muốn truyền đạt từ hội đồng xét xử đến bị cáo.
Những người tham gia tố tụng cũng như những cái thông tin phản hồi.
Từ những người tham gia tố tụng về hội đồng xét xử.
Đường truyền tốt đảm bảo.
Các âm thanh thì vẫn đảm bảo được độ chính xác tốt.
Chứ không cũng không ảnh hưởng gì đến chất lượng của việc xét xử.
Dù chỉ bắt đầu xét xử trực tuyến từ ngày 8 tháng 8 năm 2022 đến nay.
Thế nhưng Tòa án nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã xét xử thành công hơn 100 vụ.
Với sự chuẩn bị cẩn thận, đầu tư, nâng cao chất lượng chuyên môn.
Cho đội ngũ thẩm phán, thư ký tòa, cán bộ kỹ thuật sử dụng thành thạo thiết bị công nghệ.
Đầu tư kinh phí trang bị hệ thống truyền dẫn, ghi âm, ghi hình.
Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Đà Nẵng đã xây dựng chất lượng tòa án điện tử tốt nhất.
Để kết nối với các tòa án cơ sở.
Tuy nhiên, thực tế cho thấy vẫn còn một số tồn tại dù ảnh hưởng không đáng kể đến chất lượng xét xử.
Nhưng vẫn cần được cải thiện trong thời gian tới để nâng cao hơn nữa hiệu quả của tòa án điện tử.